Tiếp xúc trực tiếp nó sẽ bị nắng và nó rộp lên và rất là ngứa, rất là khó chịu.